Bộ Giao thông Vận tải vừa hoàn thành báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Phía đông giai đoạn 2017-2020 để trình Quốc hội xem xét, quyết định chủ trương đầu tư.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất từ năm 2017 đến năm 2020 sẽ đầu tư trước 713 km đường cao tốc Bắc Nam đi qua 12 tỉnh thành.
sau đó bộ giao thông vận tải đề xuất từ năm hai nghìn mười bảy đến năm hai nghìn hai mươi sẽ đầu tư trước bảy trăm mười ba km đường cao tốc bắc nam đi qua mười hai tỉnh thành